Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020 đã cùng Ngoại trưởng các nước ASEAN và Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo dự hội nghị trực tuyến đặc biệt các bộ trưởng ngoại giao ASEAN Hoa Kỳ về COVID-19.
Trao đổi về tình hình dịch bệnh, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN và Hoa Kỳ chia sẻ quan ngại trước dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, đồng thời thông tin về kinh nghiệm ứng phó của Việt Nam và các nước.
Các bộ trưởng ngoại giao ASEAN và Hoa Kỳ khẳng định sẽ hợp tác chặt chẽ, hỗ trợ lẫn nhau trong nhiều vấn đề khu vực và quốc tế khác.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, chiều ngày 24 tháng 4 năm 2020, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung đã trao tượng trưng khoản đóng góp 50.000 đô la Mỹ của Chính phủ và nhân dân Việt Nam ủng hộ quỹ ứng phó với COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Mặc dù Việt Nam đang chịu nhiều tác động do dịch COVID-19, nhưng là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Hiện đang đảm nhận vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc 2020.
Chính phủ Việt Nam quyết định hỗ trợ tài chính cho quỹ ứng phó COVID-19 của WHO, với hy vọng góp phần giúp các quốc gia có hệ thống y tế yếu kém giảm thiểu các tác động tiêu cực của dịch COVID-19.
Trước tình hình phức tạp của dịch COVID-19, trưởng ban đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân đã thay mặt Trung ương Đảng ta gửi lời thăm hỏi các chính đảng trên thế giới.
Bức thư cũng chia sẻ thông tin về tình hình, biện pháp phòng chống dịch của Việt Nam, đồng thời đề xuất các biện pháp hợp tác giữa các chính đảng và các nước, cùng nhau đoàn kết vượt qua đại dịch.
Các chính đảng trên thế giới cũng đã gửi thư, điện tới Đảng ta, đánh giá cao những nỗ lực và biện pháp hiệu quả của Đảng và Chính phủ Việt Nam trong phản ứng với dịch bệnh, đồng thời bày tỏ khâm phục trước những kết quả tích cực mà Việt Nam đạt được.
Các đảng cũng bày tỏ cảm ơn về sự hỗ trợ, giúp đỡ, tình cảm đoàn kết của Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đối với các quốc gia trên thế giới trong công cuộc phòng chống dịch.
Các đảng bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục nỗ lực hơn nữa và sớm vượt qua đại dịch dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, khẳng định mong muốn tiếp tục thúc đẩy hợp tác đoàn kết với Việt Nam trong cuộc đấu tranh chống dịch COVID-19 cũng như trong quan hệ hữu nghị song phương.
Cùng với đó, Việt Nam trở thành thành viên của hơn 70 tổ chức khu vực và quốc tế, có quan hệ với hơn 500 tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Để đạt được những kết quả này, đường lối đối ngoại luôn được Đảng xác định phải phù hợp với thực tiễn trong nước, phù hợp với tình hình thế giới. Đường lối đối ngoại là một bộ phận của đường lối lãnh đạo chung của Đảng ta.
Công tác đối ngoại của Đảng cùng ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân kết hợp hài hòa đã tạo nên những thắng lợi to lớn trên mặt trận ngoại giao.
Quan hệ đối ngoại của Đảng cũng không ngừng được mở rộng và tăng cường với các chính đảng ở các nước khác nhau trên toàn thế giới, theo hướng đa phương và đa dạng hóa quan hệ.
Hiện nay, quan hệ đối ngoại, hội nhập quốc tế không ngừng mở rộng, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư được tăng cường.
Việt Nam đã tham gia hầu hết các tổ chức quốc tế và thiết chế hợp tác kinh tế đa phương, có vai trò tiếng nói quan trọng trong khu vực và trên thế giới.
Tuy vậy, Đảng ta cũng xác định bối cảnh quốc tế và tình hình trong nước bên cạnh thuận.
Lợi thời cơ cũng có nhiều khó khăn, thách thức đan xen với đường lối đối ngoại cần bám sát tinh thần nghị quyết Đại hội 12.
Phù hợp với thực tiễn để nâng cao hiệu quả hoạt động đối ngoại, chủ động hội nhập quốc tế, giữ vững môi trường hòa bình và tạo điều kiện thuận lợi để phát triển đất nước.
Và để quý vị khán giả có thể hiểu rõ hơn về công tác đối ngoại Đảng, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa ông, cùng với thành tiệu của Đảng Cộng sản Việt Nam 90 năm qua, công tác đối ngoại Đảng đã có những đóng góp vô cùng to lớn.
Vậy xin ông có thể chia sẻ những dấu ấn đặc biệt của đối ngoại Đảng trong từng thời kỳ cách mạng của Việt Nam.
Đúng như thế, 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng ta thì đối ngoại nói chung và đối ngoại Đảng nói riêng có một vai trò rất là quan trọng.